Thưa quý vị, thực hiện quy định của Hiến pháp và luật tổ chức Quốc hội, sáng nay 15 tháng 1 tại nhà Quốc hội.
Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể phiên họp bất thường lần thứ 5 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự phiên khai mạc.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Kỳ họp Quốc hội bất thường lần thứ 5 sẽ xem xét quyết định những nội dung quan trọng.
Gồm cho ý kiến vào dự án luật đất đai sửa đổi, dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Về một số cơ chế chính sách đặc thù đối với các chương trình mục tiêu quốc gia.
Quốc hội sẽ xem xét, cho ý kiến và quyết định một số nội dung quan trọng, cấp thiết về tài chính ngân sách.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, luật đất đai là dự án luật lớn có ý nghĩa và tầm quan trọng đặc biệt.
Trong đời sống chính trị, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường của đất nước.
Có tác động sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Đồng thời cũng là dự án luật rất khó và phức tạp.
Dự án luật sẽ được tiếp thu, chỉnh lý và chuẩn bị rất trách nhiệm, kỹ lưỡng.
Trước khi trình ra Quốc hội xem xét lần này.
Kính thưa đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Đến nay, dự thảo luật đã quán triệt đầy đủ và thể chế hóa các quan điểm nội dung của nghị quyết 18.
Ngày 16 tháng 6 năm 2022 của hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Phù hợp với hiến pháp, đồng bộ với hệ thống pháp luật.
Đủ điều kiện để trình Quốc hội.
Xem xét thông qua tại kỳ họp này.
Đối với dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị việc hoàn thiện dự án luật bảo đảm thận trọng, kỹ lưỡng.
Bám sát yêu cầu cơ cấu lại, nâng cao năng lực, hiệu quả của hệ thống tổ chức tín dụng.
Theo đúng chủ trương của Đảng, nghị quyết của Quốc hội.
Đáp ứng được yêu cầu thực tiễn, bảo đảm sự an toàn, lành mạnh, minh bạch.
Ổn định và bền vững của hệ thống ngân hàng và các tổ chức tín dụng.
Về một số cơ chế chính sách đặc thù đối với các chương trình mục tiêu quốc gia.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị trên cơ sở kết quả giám sát của Quốc hội.
Và thực tiễn phong phú tại bộ ngành địa phương đơn vị mình.
Các đại biểu Quốc hội cho ý kiến về nội dung và tính khả thi của từng quy định cụ thể trong dự thảo.
Kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Diễn ra trong những ngày đầu năm mới 2024.
Năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn 2021.
Và hướng tới Đại hội 14 của Đảng.
Những nội dung được quyết định tại kỳ họp này có ý nghĩa rất quan trọng.
Không chỉ đối với việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của năm 2000.
Mà còn cả nhiệm kỳ và có ý nghĩa căn cơ chiến lược lâu dài.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, chất lượng.
Để kỳ họp hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình với sự thống nhất đồng thuận cao.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan của Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan liên quan.
Với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, phối hợp chặt chẽ hoàn thiện các dự thảo luật, nghị quyết.
Đạt chất lượng cao nhất để Quốc hội xem xét quyết định.
Sáng nay tại kỳ họp bất thường lần thứ 5, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường.
Về một số nội dung mới hoặc còn có ý kiến khác nhau của dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Trong đó có quy định liên quan đến thu hồi, chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Để thực hiện dự án nhà ở thương mại.
Liên quan việc thu hồi đất thực hiện dự án nhà ở thương mại, dự án hỗn hợp nhà ở.
Và kinh doanh thương mại dịch vụ. Trình bày báo cáo tiếp thu giải trình, Chủ nhiệm Ủy ban.
Vũ Hồng Thanh cho biết, dự thảo luật quy định theo hướng kế thừa quy định.
Của luật đất đai năm 2013 chỉ thu hồi đất khi là dự án đầu tư xây dựng khu đô thị.
Tuy nhiên, về quy định tại điều 122 khoản 3 điểm B của dự thảo.
Quy định muốn chuyển quyền sử dụng đất để thực hiện dự án nhà ở thương mại.
Phải có quyền sử dụng đất ở, đất ở và đất khác, không phải đất ở.
Bao gồm cả đất nông nghiệp, đất phi nông nghiệp.
Một số đại biểu cho rằng điều kiện thực hiện quy định này rất bất cập.
Và việc sửa luật đất đai cần mở đường cho nguồn cung về nhà ở. Đất ở là đất ở là bao nhiêu? Thí dụ người ta có một cái chuông là người ta cũng được hay sao? Đó, trong khi đó đối với những trường hợp khác lại là không được. Mình cho rằng là nhà đầu tư là thu gom, tôi cho rằng không phải là thu gom, tại vì hiện nay nhà nước đang có cái quyền là quyền định đoạt và.
Giá đất theo cơ chế của thị trường. Nhà nước hiện nay chúng ta đang khó khăn về mặt kinh tế. Đó, thu hồi đất thì chừng nào thu hồi đất đây, rồi phát triển sản xuất kinh doanh.
Mà trong khi đó người ta nằm trong cái khu quy hoạch được phép xây dựng nhà ở thương mại.
Kết hợp với nhà ở hỗn hợp mai lại là chúng ta không cho.
Trong có những cái trường hợp mà chỉ cần người ta chỉ cần có 1 mét vuông đất ở thôi.
Lại là được thực hiện trong cái đó là cái tỷ lệ là đất khác là người ta tỷ lệ đôi 3 hecta lại là được.
Như vậy tôi cho rằng bất hợp lý.
Quy định đặt ra một hạn chế rất khó hiểu là phải có 1 mét vuông đất ở.
Trong diện tích dự án thì mới được làm.
Còn nếu không có mét vuông.
Nào thì không được, thiết nghĩ việc phân biệt giữa thị trường này là không cần thiết.
Không mang lại lợi ích công cộng nào.
Vì thế, việc bỏ cái quy định này là biện pháp để tăng cung về nhà ở.
Giúp giảm giá nhà, giúp người dân có cơ hội tốt hơn để có được nhà ở thương mại.
Một số ý kiến đề nghị cần chỉnh lý quy định thu hồi đất.
Thực hiện dự án nhà ở thương mại, hỗn hợp nhà ở và kinh doanh thương mại dịch vụ.
Cụ thể có thể xây dựng nội dung này thành một phần riêng.
Để Quốc hội cho ý kiến biểu quyết.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội sáng nay.
Về một số nội dung của dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Các đại biểu cũng chia sẻ quan điểm về các vấn đề.
Như chuyển nhượng đất trồng nông nghiệp, đấu thầu đấu giá đất.
Nhằm bảo đảm tạo điều kiện cho người dân, tổ chức cũng như hạn chế khiếu kiện.
Phải thành lập tổ chức kinh tế và có phương án sử dụng đất trồng lúa.
Trừ trường hợp người nhận tặng cho là người thuộc hàng thừa kế.
Thì tôi tán thành với quy định này.
Tuy nhiên là việc yêu cầu phải thành lập tổ chức kinh tế.
Thì sẽ khó khăn cho người dân.
Và trong thực hiện theo quy định thì pháp luật doanh nghiệp cho phép.
Cá nhân thành lập tổ chức kinh tế hoặc là hoạt động theo hình thức đăng ký hộ kinh doanh.
Do vậy là đề nghị xem xét quy định đối với cá nhân.
Thì quy định là có phương án sử dụng đất trồng lúa.
Là phù hợp và không bắt buộc là phải thành lập tổ chức kinh tế để thuận lợi cho người dân.
Tôi nghĩ là chúng ta nên mở rộng.
Tức là hình thức mua chuyển nhượng đất nông nghiệp.
Mà phù hợp với quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất.
Thì chúng ta nên cho nhà đầu tư được quyền phát triển dự án.
Đặc biệt là dự án nhà ở thương mại.
Hiện nay là có cái phần đang bất cập là chúng ta lại tiến hành đấu giá.
Rồi mới thu hồi.
Thì cái đấy là mình làm thế là ngược quy trình.
Trong khi mình đi mình đấu giá đất là trong đất còn đang thuộc về quyền sở hữu của người khác.
Của người dân.
Thì anh lại mang anh đấu giá đất.
Đành rằng nhà nước là thay mặt nhân dân là thể hiện cái quyền sở hữu ấy.
Nhưng mà khi muốn thể hiện quyền sở hữu thì anh phải thu hồi trước.
Thu hồi nó là đất của nhà nước rồi thì lúc đấy mang đấu giá.
Nhưng đây ta lại làm ngược.
Thì mình làm như thế là sẽ gây cái khiếu kiện.
Tiếp tục chương trình kỳ họp bất thường lần thứ 5.
Chiều nay, Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh.
Báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Ngay sau kỳ họp thứ 6, Ủy ban Thường vụ Quốc hội chỉ đạo cơ quan chủ trì thẩm tra.
Cơ quan chủ trì soạn thảo và các cơ quan có liên quan.
Phối hợp chặt chẽ, nghiên cứu kỹ lưỡng, có trách nhiệm.
Để hoàn thiện dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Gồm 15 chương, 210 điều.
Dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi trình kỳ họp bất thường lần thứ 5 quy định.
Trước khi kết thúc năm tài chính, tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Phải lựa chọn tổ chức kiểm toán độc lập, đáp ứng yêu cầu theo quy định của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Để kiểm toán báo cáo tài chính và kiểm toán hoạt động kiểm soát nội bộ.
Đối với việc lập và trình bày báo cáo tài chính trong năm tài chính tiếp theo.
Đối với quy định về giới hạn cấp tín dụng, quy định lộ trình cụ thể.
Với thời hạn giảm dần, giới hạn cấp tín dụng trong 5 năm từ khi luật có hiệu lực đến năm 2025.
Quy định mức trích lập dự phòng rủi ro, phương pháp trích lập dự phòng rủi ro.
Và việc sử dụng dự phòng để xử lý rủi ro trong hoạt động tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Quy định về giảm tỷ lệ sở hữu tối đa tránh tình trạng sở hữu chéo.
Giao thẩm quyền cho Ngân hàng Nhà nước xem xét quyết định đặt tổ chức tín dụng vào kiểm soát đặc biệt.
Khi thuộc các trường hợp được quy định cụ thể trong dự thảo luật.
Đối với xử lý các tình huống đặc biệt có thể phát sinh, Chính phủ quyết định việc áp dụng biện pháp đặc biệt.
Trên cơ sở đề xuất của Ngân hàng Nhà nước và báo cáo Quốc hội tại kỳ họp gần nhất.
Thưa quý vị, sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh.
Trình bày báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội thảo luận về luật.
Các tổ chức tiến dụng sửa đổi.
Các biện pháp nhằm hạn chế thống nhất tình trạng sở hữu chéo, sử dụng tỷ lệ sở hữu cổ phần.
Để thao túng, chi phối hoạt động của các tổ chức tín dụng là một trong những vấn đề nóng.
Cử tri và dư luận quan tâm đã được các đại biểu Quốc hội đưa ra thảo luận tại nghị trường.
Dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi quy định về việc giảm tỷ lệ sở hữu tối đa.
Của cá nhân tổ chức từ mức 5% và 15% xuống 3% và 10%.
Tỷ lệ sở hữu của nhóm cổ đông và người liên quan giảm từ 20% xuống còn 15%.
Nhiều đại biểu cho rằng đây chưa phải là giải pháp thích hợp để hạn chế tình trạng sở hữu chéo.
Khống chế tỷ lệ sở hữu tại ngân hàng không đủ ngăn tái diễn vụ việc tương tự như ngân hàng SCB.
Bởi sở hữu chéo hay thao túng ngân hàng bản chất rất phức tạp.
Nếu nhìn trên giấy tờ, nhiều cổ đông sở hữu thấp hơn tỷ lệ cho phép nhưng vẫn nắm quyền chi phối.
Tôi cho rằng vấn đề điều chỉnh tỷ lệ sở hữu này không có nhiều ý nghĩa để hạn chế sở hữu chéo.
Điều này chỉ kiểm soát được về mặt hồ sơ.
Việc khống chế tỷ lệ không quan trọng bằng việc giám sát thực thi quy định.
Chưa nói đến việc có thể tạo ra rào cản ngăn cản dòng vốn ngoại chảy vào hệ thống ngân hàng nội.
Theo các đại biểu, vấn đề mấu chốt nằm ở việc kiểm soát các giao dịch.
Nhất là các giao dịch cho vay của các tổ chức tín dụng đối với doanh nghiệp.
Mà thành viên hội đồng quản trị có lợi ích liên quan.
Tập trung trong một số nhóm khách hàng có liên quan vẫn thường xuyên diễn ra, làm tăng rủi ro cho hệ thống.
Các cổ đông dù không rơi vào trường hợp người có liên quan theo định nghĩa của luật.
Vẫn có liên kết chặt chẽ với nhau để đồng thuận cấp tín dụng rất tập trung.
Kết luận của Thanh tra Chính phủ tháng 7 năm 2023 cho thấy.
Tình trạng cấp tín dụng tập trung vẫn diễn ra ở một số ngân hàng.
Luật cần quy định chặt chẽ hơn về điều kiện và thủ tục cấp tín dụng cho ngân hàng.
Liên quan với cổ đông sở hữu cổ phần.
Các đại biểu cũng đề.
Xuất bổ sung thêm những quy định theo hướng mở trong việc điều chỉnh tỷ lệ sở hữu cổ phần.
Để tránh ảnh hưởng tới các cổ đông.
Tôi cho rằng việc điều chỉnh như đây sẽ gián tiếp ảnh hưởng đến các cổ đông hiện hữu.
Và kể cả các nhà đầu tư chiến lược, nhà đầu tư tiềm năng.
Nhất là khi các cổ đông này đã và dự kiến sở hữu cổ phần một cách minh bạch.
Theo tôi, liệu có nên bổ sung một hướng mở?
Theo đó, tỷ lệ sở hữu cổ phần có thể được điều chỉnh.
Nếu được chấp thuận từ cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Xảy ra dựa trên việc các tổ chức cá nhân cố gắng xử lý theo hướng.
Thưa quý vị, vào khoảng hơn 4 giờ sáng nay,
Một đám cháy đã xảy ra tại một căn nhà trên phố Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khiến bốn người trong một gia đình tử vong.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng chức năng đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Đến 5 giờ 7 phút sáng nay, tức khoảng 1 giờ đồng hồ.
Sau khi bùng phát, đám cháy đã được khống chế.
Tuy nhiên, khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện.
Bốn người tử vong do ngạt khói gồm vợ chồng chủ nhà.
Và hai cháu trai 7 và 10 tuổi.
Nhận được tin về vụ cháy nghiêm trọng ngay trong sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình người bị nạn trong vụ cháy.
Đồng thời yêu cầu khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Để xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Cũng trong ngày hôm nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã vào thăm gia đình nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Thay mặt lãnh đạo thành phố, đồng chí đã gửi lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đến gia đình nạn nhân, đồng thời đề nghị Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố, quận Hoàn Kiếm và các đơn vị liên quan.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất, tinh thần.
Gia đình người bị nạn theo quy định, đồng thời tập trung khắc phục.
Hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, chiều nay tại thành phố Hải Phòng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà đã dự và trao quyết định.
Của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch thành phố Hải Phòng.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh, quy hoạch sẽ mở ra những cơ hội.
Không gian phát triển mới để đưa Hải Phòng phát triển trở thành.
Thành phố cảng biển lớn trong khu vực và thế giới với ba trụ cột phát triển.
Dịch vụ cảng biển logistics, công nghiệp xanh thông minh hiện đại.
Và trung tâm du lịch biển quốc tế có trình độ phát triển cao.
Trong nhóm các thành phố hàng đầu châu Á.
Và thế giới. Người dân Hải Phòng trong tương lai gần được hưởng thụ.
Các dịch vụ xã hội chất lượng cao, hệ thống an sinh xã hội bền vững.
Đa tầng, dịch vụ trợ giúp xã hội đa dạng và chuyên nghiệp.
Kịp thời hỗ trợ và bảo vệ các đối tượng dễ bị tổn thương.
Các giá trị bản sắc văn hóa tốt đẹp được giữ gìn phát huy.
Môi trường sống tốt, thân thiện với tự nhiên và thích ứng.
Với biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, nhằm chăm lo cho bà con vùng biên giới khó khăn.
Đặc biệt là những nạn nhân bom mìn, vật nổ không còn khả năng.
Lao động có một cái Tết ấm cúng. Vừa qua, Hội hỗ trợ khắc phục.
Hậu quả bom mìn Việt Nam phối hợp cùng một số cơ quan đơn vị.
Tỉnh Hà Giang đã thăm và tặng quà Tết cho những nạn nhân.
Bom mìn tại khu vực biên giới.
Cách đây 20 năm, khi đang đi làm kinh tế, ông Nông Đình Dũng.
Sống tại xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên đã vô tình dẫm phải.
Bom mìn còn sót lại khiến cho ông bị mất một chân.
từ đó sức khỏe đã tốt hơn và ông đã tự nhiên
Và khả năng lao động của ông suy giảm.
Gia đình ông đã được Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam.
Tặng một con bò giống. Đến nay, từ con bò đã nhân lên.
Thành bốn con, giảm khó khăn đáng kể cho gia đình.
Được sự quan tâm của hội nạn nhân bom mìn.
Cũng quan tâm đến gia đình là nhân dịp Tết đến xuân về thì cũng có một chút quà nho nhỏ tặng gia đình thì gia đình cũng phấn khởi để mà vui xuân trong dịp Tết.
Ông Dũng là một trong 50 nạn nhân bom mìn được nhận các phần quà Tết trong dịp này từ Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam.
Các phần quà tuy nhỏ nhưng đã động viên đáng kể cuộc sống của những người thương tật hoàn cảnh.
Đây cũng là một trong nhiều hoạt động sẽ thực hiện trong dịp Tết Nguyên đán này của các tổ chức đoàn thể tại Hà Giang.
Ngày Tết ấy, thì quà thì không nhiều lắm nhưng mà là tấm lòng của chúng tôi.
Thế cho nên chúng tôi đã phát động một cái phong trào trong tất cả các cái chi hội.
Đang đứng chân ở những địa bàn trọng điểm mà có nhiều nạn nhân bom mìn, tổ chức quyên góp.
Ngoài ra thì hội đã cũng có cái kế hoạch là dùng cái phần ngân sách mà hội đã vận động được.
Để mà hỗ trợ các địa phương để địa phương giúp mọi người.
Hà Giang thì đồng bào Mông thì ăn Tết sớm hơn so với các tỉnh khác.
Cho nên ngay từ đầu tháng 11 thì chúng tôi đã ban hành kế hoạch và triển khai thực hiện.
Với mục tiêu phấn đấu là 25.000 suất quà và mỗi suất trị giá từ 300.000 đồng trở lên.
Đến nay thì chúng tôi đã triển khai được khoảng trên 10.000 suất quà.
Ưu tiên các địa phương, các cái nơi mà có nạn nhân.
Bị tai nạn bom mìn.
Hà Giang hiện còn gần 80 hectare ô nhiễm bom mìn chiến tranh.
Trong đó có 7.500 hectare có mật độ dày đặc, tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn cho người dân.
Bên cạnh công tác hỗ trợ trực tiếp sinh kế cho bà con.
Giúp người dân khu vực vùng ô nhiễm bom mìn bớt khó khăn.
Thì trong thời gian tới cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là tuyên truyền qua kênh nhà trường đến các em học sinh.
Để giảm thiểu tình trạng tai nạn bom mìn ở nước ta.
Ngày hôm nay, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Công tác công đoàn công an năm 2023 và triển khai phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi bốn.
Năm 2023, hoạt động công đoàn Công an Nhân dân đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đã có gần 50.000 lượt đoàn viên công nhân lao động được thăm hỏi, hỗ trợ.
Tặng quà trị giá trên
Tỷ đồng. Gần 2.000 đoàn viên.
Được hỗ trợ vé tàu xe về quê các dịp lễ Tết.
Chương trình Mái ấm công đoàn đã giúp 56 đoàn viên được xây dựng.
Sửa chữa nhà ở với số tiền hỗ trợ 3,5 tỷ đồng.
Phối hợp Quỹ Tài chính Vi mô CIP hỗ trợ trên 1.000 đoàn viên vay vốn.
Với kinh phí hơn 60 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, các cấp công đoàn trong Công an Nhân dân sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Các hoạt động an sinh xã hội, góp phần lan tỏa hình ảnh người công an trong lòng nhân dân.
Và khơi dậy tinh thần tương thân tương ái, tạo niềm tin cho người lao động.
Ngày càng gắn bó với tổ chức công đoàn, gắn bó với cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Nghiên cứu khoa học là hoạt động thử nghiệm để tìm ra cái mới.
Hữu ích cho đời sống sản xuất và xã hội.
Đây là công việc đòi hỏi đầu tư nhiều nhưng có tính rủi ro cao.
Rất nhiều sản phẩm khoa học có tiềm năng ứng dụng nhưng có độ trễ, rủi ro trong nghiên cứu.
Tuy nhiên, trong nghiên cứu khoa học ở Việt Nam.
Hiện vẫn chưa có phương án cho những trường hợp không thành công về mặt khoa học.
Trong nghiên cứu khoa học thì độ trễ là một vấn đề rất quan trọng.
Đây là thời gian từ khi có kết quả nghiên cứu đến khi nghiên cứu phát huy tác dụng.
Được ứng dụng trong đời sống và sản xuất.
Không chỉ có độ trễ, trong nhiều trường hợp, kết quả nghiên cứu còn có thể không thành công.
Hoặc rẽ sang hướng khác.
Việc không chấp nhận rủi ro, không cho phép thất bại.
Có thể khiến các nhà khoa học không dám dấn thân.
Trong hoạt động khoa học công nghệ.
Nhất là hoạt động nghiên cứu và ứng dụng thì cái yếu tố rủi ro rất là lớn.
Và trên thực tế thì rất nhiều các đề tài nghiên cứu.
Cả trong nước quốc tế cũng đã chứng tỏ là nhiều cái nghiên cứu đã không đạt được cái kỳ vọng ban đầu.
Ngay cả các nước phát triển thì cái tỷ lệ những cái nhiệm vụ khoa học công nghệ.
Mà ứng dụng được vào trong thực tiễn nó cũng chỉ đạt trên dưới 20% thôi.
Nhằm tạo điều kiện cho các nhà khoa học thuận lợi trong nghiên cứu.
Dám dấn thân và chịu trách nhiệm với những nghiên cứu của mình.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản yêu cầu các bộ ngành, cơ quan liên quan.
Rà soát, tham mưu, đề xuất sửa đổi, bổ sung các cơ chế, chính sách đột phá.
Các giải pháp toàn diện, hiệu quả để thúc đẩy phát triển khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Theo đó, khi ban hành chính sách, cần có cơ chế chấp nhận rủi ro trong nghiên cứu khoa học.
Nếu có được một cái quan điểm đấy thì sẽ là một cái bước thay đổi lớn.
Làm cho các cái nghiên cứu càng ngày càng trở nên mạnh dạn hơn.
Vào những lĩnh vực mà khó hơn, bởi vì nếu không thì các nhà nghiên cứu sẽ trở nên phòng thủ.
Cố gắng làm những cái gì dễ, cố gắng làm những gì gần nhất có thể và không đi sâu.
Để làm sao cho cái việc bảo vệ đề tài trở nên dễ dàng.
Trong điều kiện còn khó khăn, song nhà nước vẫn luôn quan tâm đến khoa học công nghệ.
Tạo điều kiện để các nhà khoa học được nghiên cứu, tìm tòi, tạo ra những công nghệ mới.
Thiết thực với đời sống.
Tuy nhiên cũng cần quy định rõ trách nhiệm của các nhà khoa học bằng những cơ chế, chính sách cụ thể.
Trong đó có cơ chế chấp nhận rủi ro, độ trễ trong khoa học.
Bởi chỉ khi có cơ chế đặc thù cũng như được khuyến khích đầu tư hợp lý.
Các nhà khoa học tại các viện nghiên cứu, trường đại học sẽ có động lực để họ dám làm.
Dám chịu trách nhiệm với những công trình nghiên cứu của mình.
Chương trình xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho biết ngày mai.
Sáu tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án khủng bố.
Đối với 100 bị cáo thực hiện hành vi tấn công trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu.
Huyện Cư Kuin vào đêm ngày mười, dạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Khiến cho 9 người chết, trong đó có 4 cán bộ công an xã.
Căn cứ kết quả điều tra, các cơ quan tiến hành tố tụng đã quyết định đưa ra xét xử lưu động 100 bị cáo.
Trong đó có 53 bị cáo về tội khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân, 39 bị cáo về tội khủng bố.
Một bị cáo về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Một bị cáo về tội che giấu tội phạm quy định tại khoản 1 điều 389 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra, có 6 bị cáo ở nước ngoài bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Thưa quý vị, thực hiện cao điểm kiểm tra, kiểm soát thị trường chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang.
Một cơ sở sản xuất mứt Tết giả trên địa bàn thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường.
Đoàn kiểm tra đã phát hiện một cơ sở đang đóng gói gần 1.000 hộp mứt Tết mang nhãn hiệu Hương Lập.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của nguyên liệu, vật liệu mua vào và các giấy tờ có liên quan.
Hiện lực lượng quản lý thị trường tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành tạm giữ toàn bộ hàng hóa.
Và nguyên liệu vật liệu dùng để đóng gói, chờ thẩm tra xác minh xử lý theo quy định.
Mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, tuy nhiên năm hai nghìn mười chín.
Ngành chăn nuôi lợn của tỉnh Bình Định đã đạt được nhiều thành quả nổi bật.
Tổng đàn ở mức gần 700.000 con, tăng 4,8% so với cùng kỳ.
Năm 2023, có thời điểm giá thức ăn chăn nuôi tăng cao.
Trong khi giá thịt lợn hơi lại giảm mạnh, dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ngành nông nghiệp của tỉnh Bình Định đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động người chăn nuôi mạnh dạn tái đàn tăng đàn.
Song song với đó là công tác phòng chống dịch bệnh, xây dựng các chính sách hỗ trợ người chăn nuôi.
Vấn đề tái đàn, mở rộng chăn nuôi để mà đáp ứng cái thị trường Tết.
Hiện nay là bà con cũng tin tưởng.
Thứ nhất là cái giá cả, thứ hai nữa là tình hình dịch bệnh là tương đối ổn định.
Nên là bà con là cũng tập trung mình tái đàn.
Bình Định xác định lợn là một trong ba vật nuôi chủ lực.
Năm 2024, tỉnh đặt mục tiêu nâng đàn lợn lên trên 800.000 con.
Bình Định sẽ đẩy mạnh cơ cấu theo hướng xây dựng các vùng chăn nuôi lợn tập trung.
Ứng dụng công nghệ cao gắn với bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Xây dựng các khu giết mổ tập trung, kiểm soát chặt chẽ hoạt động mua bán.
Vận chuyển nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm thịt lợn Bình Định.
Chúng tôi sẽ tập trung ở những cái địa phương mà có cái điều kiện phát triển như là Hội Ân, Hội Nhơn, Phù Cát, An Nhơn và Tây Sơn.
Mà chúng tôi phát triển ở đây là không phải phát triển theo cái dạng mô hình là nhỏ lẻ các cái hộ gia đình.
Mà chúng tôi sẽ phát triển ở các cái trang trại lớn với nuôi theo dạng ứng dụng công nghệ cao.
Đặc biệt là xử lý cái hệ thống môi trường đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Với những giải pháp nêu trên, hy vọng trong thời gian tới, ngành chăn nuôi lợn ở Bình Định sẽ chuẩn hóa chất lượng sản phẩm.
Tăng giá trị kinh tế, mở ra vùng nguyên liệu ổn định phục vụ cho hoạt động chế biến sâu từ thịt lợn.
Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy, làm mẫu giáo tức là thay mẹ dạy trẻ.
Trồng cây non được tốt thì sau này cây lên tốt, dạy trẻ tốt thì sau này các cháu thành người tốt.
Từ đó có thể thấy, để làm tốt công tác giáo dục mầm non không chỉ cần sự nỗ lực của mỗi giáo viên.
Mà còn phải có sự quan tâm đầu tư của toàn xã hội.
Học và làm theo lời dạy đó của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cấp ủy chính quyền xã Vĩnh Nhuận, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã và đang đồng hành.
Cùng đội ngũ giáo viên trường mẫu giáo Vĩnh Nhuận xây dựng cơ sở vật chất, nâng cao chất lượng dạy và học.
Để tất cả trẻ em ở vùng khó khăn này cùng có cơ hội được chăm sóc tốt, học tập tốt.
Đến vùng đất xa xôi của huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Ngôi trường mẫu giáo Vĩnh Nhuận khang trang, sạch đẹp, nổi lên như một đóa hoa giữa vùng sông nước này.
Đã để lại ấn tượng bất ngờ cho nhiều người.
Để có được cơ sở vật chất như thế này là nhờ sự quan tâm của cấp ủy, chính quyền xã Vĩnh Nhuận.
Và Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành trong việc tập trung nguồn lực đầu tư xây dựng.
Và sát sao chỉ đạo nhà trường đổi mới, nâng cao chất lượng chăm sóc, giáo dục trẻ.
Cho con em mình học, nhưng mà do là định biên của lớp, phòng ốc này kia chật chội, cho nên là các cháu không có được thu nhận vào. Chính vì vậy mà trường với ủy ban xã cũng tham mưu với huyện.
Để xây dựng vào năm 2015 mà đưa vào sử dụng năm.
Trường mình ở tại điểm chính này thì có khu chơi vận động của trẻ, dãy hành chính, các phòng chức năng.
Dãy phòng học thì gồm có 6 phòng học và một cái khu bếp tập thể, một nhà ăn cho trẻ.
Nếu như trước đây, những đứa trẻ nhà nghèo sinh ra tại vùng sông nước này chỉ quen với việc tự ăn.
Tự chơi mỗi khi cha mẹ, ông bà bận bịu với công việc mưu sinh xa nhà.
Thì nay, những phụ huynh như bà Hoa đã yên tâm hơn khi con cháu của mình đã có nơi chăm sóc, giáo dục tốt.
Từ khi cái ngôi trường này thành lập thì cũng có lợi cho người dân ở đây, nhất là phụ nữ nghèo.
Ở đây thì sáng ta phải ra đồng.
Không có ai chăm mấy cháu thì gửi mấy cô chăm sóc rất là tận tình.
Thấy có hiệu quả, nó an tâm cho cái công việc của người phụ nữ ở đây.
Nếu cấp ủy, chính quyền địa phương quan tâm, ưu tiên đầu tư về cơ sở vật chất.
Thì mỗi giáo viên và tập thể ban giám hiệu nhà trường lại tự rèn giũa, thi đua nâng cao chất lượng giáo dục, chăm sóc trẻ.
Sự đồng lòng đó đã nhanh chóng đưa ngôi trường từ chỗ thiếu thốn trở thành điểm sáng của huyện Châu Thành.
Hiện nay thì trường đã được công nhận chuẩn quốc gia mức độ 1 vào tháng 4 năm 2000.
Và hiện giờ thì trường đang xây dựng cái kiểm định chất lượng giáo dục mức độ 3 và chuẩn quốc gia mức độ 2.
Được cái mẫu giáo như vậy thì bà con rất là phấn khởi.
Cha mẹ cũng yên tâm là gửi con đi học, trẻ nó cũng được sự chăm lo giáo dục đầy đủ.
Hiện tại như xã Lân Cận thì chưa có trường mẫu giáo nào bán trú như vậy.
Để quan tâm đầu tư đồng bộ từ cơ sở vật chất cho đến nâng cao chất lượng, chăm sóc giáo dục trẻ.
Cấp ủy chính quyền xã Vĩnh Nhuận và cán bộ giáo viên trường mẫu giáo Vĩnh Nhuận.
Không chỉ nhận được sự tin tưởng của các bậc phụ huynh mà còn nhận được sự biểu dương trong cuộc vận động.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh của huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình Thời sự chiều nay của Truyền hình Nhân dân cũng xin được dừng lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình thời sự tiếp theo.